Mặc dù đã chủ động áp dụng nhiều biện pháp để ngăn chặn dịch tả lợn châu Phi.
Nhưng tại xã Hiến Thành, huyện Kinh Môn, tỉnh Hải Dương vẫn bùng phát dịch.
Gia đình ông Hoàng Văn Trinh ở thôn An Thủy có đàn lợn ốm vào ngày 26 tháng 2 với triệu chứng sốt.
Bỏ ăn, da vùng tai bụng đỏ. Gia đình ông Trinh tự điều trị nhưng không khỏi. Đến ngày 1 tháng 3.
Một số con bị chết, gia đình ông Trinh báo cho ngành thú y và ủy ban xã Hiến Thành.
Ngay khi nhận được tin báo, các cơ quan chức năng đã vào cuộc tìm nguyên nhân. Sang ngày 26, 27, 28 nó chết mất hai con. 28 đến sang ngày mùng 1 là nó sáng tôi dậy như thế là.
Tôi thấy như thế này lại chết 4 con, thế tôi báo thú y ngay. Thế thôi bây giờ làm sao thì ấy báo thú y xong về mổ về nhà thì đúng là lại chết tiếp như thế là 6 con nữa. Trước thực trạng đàn lợn chết của nhà ông Vinh, các cơ quan chức năng đã triển khai lấy mẫu xét nghiệm.
Đồng thời hướng dẫn xã tiến hành các khâu tiêu độc sát trùng, tiêu hủy lợn chết theo đúng quy trình.
Lập chốt tiêu độc khử trùng với các phương tiện ra vào địa bàn xã Hiến Thành.
7 giờ 30 ngày 1 tháng 3, Chi cục Thú y thông báo kết quả xét nghiệm dương tính với dịch tả lợn châu Phi.
Đến 11 giờ 30 phút ngày mùng 2 tháng 3, tổng số lợn đã bị tiêu hủy trên địa bàn là 141 con.
Tổ chức là xử lý, là phun tiêu độc khử trùng rác vôi tất cả các cái khu vực dân cư cũng như là cái hộ gia trại.
Chăn nuôi đấy và triển khai là phun phòng trừ sâu, tiêu độc khử trùng trong diện tích toàn xã.
Tiến hành là triển khai là tiêu hủy. Thì cái.
Tiêu hủy thì tại cái vị trí thì các anh nhìn đấy là chúng tôi là tổ chức là đào hố sâu 4 mét.
4 mét thì sau khi đào hai hố.
Tổng đối với lại đàn lợn là 141 con.
Thời điểm mà phát hiện dịch đến bây giờ thì chúng tôi cũng đã cấp phát toàn bộ cái số thuốc lưu trữ trong kho.
Thời gian tiếp theo thì chúng tôi cũng sẽ tiếp tục đề xuất, bởi vì cũng phải nói thật với các đồng chí là.
Cái nguồn dự trữ nó không được nhiều, cho nên thời gian tiếp theo thì chúng tôi cũng sẽ đề xuất với tỉnh.
Thứ nhất là cấp thêm kinh phí và cấp thêm cái thuốc sát trùng cũng như là các cái dụng cụ liên quan.
Cho cái công tác là sẵn sàng ứng phó với lại dịch.
Trong thời gian tới, các cơ quan chức năng sẽ tập trung kiểm soát dịch bệnh để không lây lan và không bùng phát thêm điểm mới.